Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 hôm nay sẽ là những tin tức tổng hợp an ninh trật tự, xã hội và y tế.
Kính thưa quý vị, ngày 9 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm cho biết.
Đang điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến cuộc thi Hoa hậu Doanh nhân sắc đẹp Việt Nam.
Năm 2020, ông Nguyễn Bảo Linh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Khổng Tước.
Cùng các đối tượng bị tố chiếm đoạt tài sản của người thi.
Tháng 11 năm 2020, công ty Khổng Tước đã tổ chức cuộc thi Hoa hậu Doanh nhân sắc đẹp Việt Nam.
Cuộc thi quy tụ 40 thí sinh là những người đẹp doanh nhân ở các tỉnh thành khác nhau.
Tháng 1 năm 2021, Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có quyết định xứ phạt vi phạm hành chính.
triệu đồng đối với công ty Khổng Tước vì có hành vi tổ chức cuộc thi hoa hậu này mà không có giấy phép.
Người được giải cao nhất đã làm đơn tố cáo gửi cơ quan chức năng về hành vi lừa đảo của ông Nguyễn Bảo Linh.
Cùng nhiều đối tượng khác vì nhận thấy các dấu hiệu khuất tất trong đêm chung kết.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, ngăn chặn Nguyễn Bảo Linh bỏ trốn, gây cản trở hoạt động điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thông báo truy tìm Nguyễn Bảo Linh, kêu gọi nếu biết Nguyễn Bảo Linh đang ở đâu.
Liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra đội 9 phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm.
địa chỉ sáu trăm bảy mươi bốn đường ba tháng hai phường mười bốn quận mười gặp điều tra viên bùi thị tâm số điện thoại chín trăm linh hai ba trăm hai mươi bốn ba trăm sáu mươi chín